Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tân Phú cho biết vừa ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với Phan Văn Dạng, 26 tuổi, quê ở An Giang, để điều tra về hành vi giết người.
Theo lời khai của Dạng tại cơ quan công an, nghi can này yêu và sống chung với bạn gái như vợ chồng gần một năm nay.
Gần đây, do nghi ngờ bạn gái quen với một người đàn ông tên Tài và đòi chia tay.
Nên Dạng đã quyết định đến gặp anh Tài để nói cho rõ.
Khoảng 23 giờ 30 phút ngày 14 tháng 12, Dạng đến chỗ làm của anh Tài và bạn gái để nói chuyện.
Sau đó cả hai xảy ra xô xát, Dạng liền lấy con dao mang theo đâm liên tiếp nhiều nhát vào người của anh Tài.
Khiến anh bất tỉnh. Nạn nhân được người dân đưa đi cấp cứu nhưng do mất quá nhiều máu nên đã tử vong ngay sau đó.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra, truy xét.